Tại Hà Nội, Đài Truyền hình Việt Nam đã tổ chức họp báo ra mắt chương trình Quán Thanh Xuân.
Đây là chương trình giao lưu ca nhạc trực tiếp trong một không gian ấm cúng và hoài cổ.
Mỗi tập của Quán Thanh Xuân là một chủ đề được cấu trúc gồm 3 phần.
Gặp nhau là thanh xuân, vết xước tuổi thanh xuân và thanh xuân là cảm xúc.
Chương trình đưa người xem đến với không gian chung của những câu chuyện xưa.
Qua những giai điệu khơi gợi ký ức một thời.
Qua cuộc gặp gỡ bất ngờ giữa những người bạn lâu năm mất liên lạc.
Hay những kỷ vật ít còn nhìn thấy trong cuộc sống hiện tại như đĩa than, đồng hồ con gà, lưu bút.
Các chủ đề dự kiến là Mùa chim làm tổ, Radio và chiếc cassette.
Những sân ga và những chuyến tàu, kịch Lưu Quang Vũ, Mối tình đầu.
Chương trình được truyền hình trực tiếp trên VTV1 vào tối chủ nhật đầu tiên hàng tháng.
Số đầu tiên sẽ lên sóng vào ngày 6 tháng 1 năm 2019.